Năm 2017, Hà Nam thực hiện chủ trương tập trung tích tụ ruộng đất để sản xuất nông sản sạch.
Đây là một trong những giải pháp nhằm nâng cao giá trị sản xuất trên diện tích đất canh tác.
Từ đó giúp người nông dân yên tâm sản xuất.
Tuy nhiên, thực tế triển khai tại các địa phương gặp không ít khó khăn.
Cần sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền cơ sở cũng như là sự đồng thuận của người dân.
Sau một năm thực hiện chủ trương tích tụ ruộng đất.
Đến nay tỉnh Hà Nam mới có 46 trên 105 xã thị trấn đã tích tụ được 578 hectare để làm vệ tinh.
Liên kết sản xuất tiêu thụ nông sản sạch đạt gần 59% kế hoạch.
Trong đó sản xuất lúa giống, lúa hàng hóa là 492,4 ha, rau củ quả nấm là 85,4 ha.
Khó khăn đầu tiên là vẫn là cái vấn đề là tích tụ để dồn được cái 10 hecta này.
Và anh em tôi địa phương thì cũng đã cố gắng.
Làm công tác tuyên truyền phối hợp với thôn xóm, tuyên truyền bà con nhân dân có những cái diện tích đất ấy.
Thì dành ra để ưu tiên cho mô hình rau này, làm sao cho đủ đạt được cái 10 hectare.
Để cho bà con trong hợp tác xã rau ấy là sau này là có những cái quyền lợi nhất định.
Được hưởng các chính sách hỗ trợ khác đối với cả chủ trương của Đảng và Nhà nước của địa phương.
Về nông nghiệp thì đầu tư, cái giai đoạn đầu tư ban đầu nó rất là lớn.
Cái thu lại thì nó thời gian nó là dài.
Thì như chúng tôi thì cũng rất mong muốn là sự hỗ trợ, đặc biệt là về cái chính sách.
Chính sách mà làm sao mà cho cái xây dựng những cái cơ sở.
Ví dụ như là thấy là nhà sơ chế rồi mọi cái thứ nó đạt lợn.
Nhận thức của cán bộ và người dân về tích tụ dụng đất để sản xuất nông sản sạch còn hạn chế.
Nhiều hộ dân còn sản xuất theo tư duy cũ nên sản xuất tự phát, nhỏ lẻ, manh mún.
Nhiều sản phẩm chưa gắn kết với thị trường tiêu thụ.
Chất lượng, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa còn thấp, giá trị gia tăng chưa cao.
Phấn đấu đến hết năm 2018 thì các xã trên địa bàn của tỉnh.
Đều có mô hình tích tụ và tập trung ruộng đất để sản xuất nông sản sạch.
Làm vệ tinh liên kết với lại các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Công ty Vinco, công ty Vinaseed để mà đưa các sản phẩm nông sản sạch của chúng ta.
Lên hệ thống các siêu thị, trong đó là siêu thị Vinmart.
Thứ hai nữa là cần phải tiếp tục duy trì, phát triển và xây dựng thêm các cái điểm mới.
Về các cửa hàng giới thiệu và cung cấp các sản phẩm nông sản an toàn.
Tại trung tâm của các huyện, thành phố cũng như là các thị trấn, thị tứ.
Để mà cung cấp các sản phẩm an toàn phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Thứ ba nữa là cũng.
Các cơ quan chức năng thì cần phải tập trung hỗ trợ.
Và chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật về sản xuất nông sản sạch.
Đảm bảo theo tiêu chuẩn VietGAP, tiêu chuẩn hữu cơ PGS.
Cũng như là đảm bảo ghi chép nhật ký đồng ruộng để truy xuất nguồn gốc.
Cho các hộ cũng như là các cơ sở sản xuất.
Chủ trương tập trung tích tụ dụng đất để phát triển nông sản sạch.
Liên kết với các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Sẽ góp phần nâng cao giá trị trên diện tích đất canh tác.
Đây cũng được coi là giải pháp nhằm khắc phục tình trạng bỏ ruộng.
Của các hộ nông dân hiện nay.
Tuy nhiên, theo đánh giá tiến độ triển khai thực hiện chủ trương này.
Của tỉnh Hà Nam đang chậm so với yêu cầu đặt ra.
Các mô hình sản xuất chưa thể hiện được tính bền vững.
Để thực hiện hiệu quả chủ trương này, chính quyền các địa phương.
Cùng các ngành chức năng cần tháo gỡ kịp thời những khó khăn phát sinh.
Khi thực hiện.